Công an huyện Vĩnh Tường đã khẩn trương chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các xã, thị trấn trên địa bàn huyện tập trung lực lượng, nhanh chóng điều tra, xác minh, làm rõ thủ phạm gây án, sớm ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Quá trình điều tra, công an huyện Vĩnh Tường đã làm rõ và bắt giữ Đào Văn Linh, trú tại thị trấn.
Gia Khánh, huyện Bình Xuyên chính là thủ phạm gây ra các vụ cướp và cướp giật dây chuyền bạc của các cháu nhỏ trên địa bàn huyện.
Bản thân Đào Văn Linh là đối tượng nghiện, đã có hai tiền án về các tội trộm cắp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai tiền sự về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy và đánh bạc.
Để có tiền tiêu xài cá nhân và sử dụng ma túy, Linh đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Các con mồi mà đối tượng nhắm đến là những em nhỏ không có người trông coi, có đeo trang sức quý giá.
Bản thân là người nghiện ma túy đã lâu, do không có công ăn việc làm ổn định nên trong thời gian gần đây tôi đã nảy sinh ý định.
Là đi cướp giật dây chuyền của các cháu nhỏ để lấy tiền để tiêu xài, mua ma túy để sử dụng.
Đấu tranh mở rộng.
Đến nay, cơ quan công an huyện Vĩnh Tường đã làm rõ Nguyễn Văn Linh gây ra 11 vụ cướp và cướp giật tài sản.
Của các cháu nhỏ tại các địa bàn Vĩnh Tường, Yên Lạc, Bình Xuyên, Sông Lô, Lập Thạch.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Đào Văn Linh về tội cướp tài sản và cướp giật tài sản.
Điều tra vụ án thì đối tượng khai nhận.

và ra lệnh tạm giam bốn tháng đối với đảo văn linh về tội cướp tài sản và cướp dật tài sản
cơ quan công an huyện vĩnh tường đã ra quyết định khởi tố vụ án khởi tố bị can
và ra lệnh tạm giam bốn tháng đối với đảo văn linh về tội cướp tài sản và cướp dật tài sản